Liên minh Hợp tác xã thành phố Cần Thơ vừa ký kết chương trình phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hội Nông dân và Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố.
Chương trình phối hợp sẽ tiếp tục đổi mới phát triển kinh tế, hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp giai đoạn hai nghìn.
Phấn đấu đến năm 2020 có 100% hợp tác xã nông nghiệp trên địa bàn thành phố hoạt động đúng theo quy định của Luật Hợp tác xã 2013.
Theo đó, mỗi năm Liên minh Hợp tác xã thành phố sẽ thành lập mới từ 10 đến 12 hợp tác xã nông nghiệp, 50 đến 60 tổ hợp tác.
Hình thành từ 2 đến 3 liên kết hợp tác xã trong lĩnh vực lúa gạo và thủy sản.
Có trên 80% hợp tác xã, tổ hợp tác, liên hiệp hợp tác xã tham gia vào chuỗi liên kết giá trị.
Phần đấu đến năm 2020 có 1.600 tổ hợp tác, có 130 hợp tác xã trong nông nghiệp.
Nông thôn gắn với chuỗi giá trị sản phẩm phát triển bền vững.
Với quy mô lớn và có sức lan tỏa trong hội viên nông dân.
Thu nhập bình quân của các thành viên, người lao động trong các hợp tác xã tăng gấp đôi so với năm trước.
Phấn đấu đến năm 2021 có ít nhất 50% hội viên hội phụ nữ tham gia hợp tác xã, tổ hợp tác.